Thưa quý vị, ở Tây Ban Nha, một người phụ nữ 31 tuổi tiêm phòng đủ mũi vaccine lại có kết quả tái mắc COVID-19 chỉ sau chưa đầy 3 tuần.
Trường hợp này do các nhà nghiên cứu ở Tây Ban Nha mô tả.
Họ sẽ báo cáo chi tiết về ca bệnh nói trên tại Đại hội Vi sinh lâm sàng và bệnh truyền nhiễm châu Âu diễn ra ở Lisbon, Bồ Đào Nha vào ngày 23 đến 26 tháng
Theo các chuyên gia, khoảng cách 20 ngày giữa các lần nhiễm là thời gian ngắn nhất mà họ từng ghi nhận.
Người bệnh là nhân viên y tế, lần đầu dương tính với nCoV trong đợt xét nghiệm RT-PCR sàng lọc định kỳ ở nơi làm việc vào ngày 20 tháng.
Nữ bệnh nhân đã được tiêm đủ hai mũi vaccine và mũi nhắc lại trước đó 12 ngày.
Bệnh nhân không xuất hiện bất kỳ triệu chứng nào, tự cách ly 10 ngày trước khi trở lại làm việc.
Sau đó đến ngày 10 tháng 1, chỉ sau 20 ngày có kết quả dương tính đầu tiên, cô bị ho, sốt, cảm thấy không khỏe.
Khi làm xét nghiệm RT-PCR, kết quả dương tính với nCoV.
Kết quả giải trình tự toàn bộ bộ gen cho thấy bệnh nhân đã nhiễm hai chủng SARS-CoV-2 khác nhau.
Lần lây nhiễm đầu tiên vào tháng 12 đó là biến chủng Delta, lần thứ hai vào tháng 1 năm sau là biến chủng Omicron.
Biến chủng Omicron đã được Tổ chức Y tế Thế giới xếp vào nhóm đáng quan ngại trước đó hơn một tháng, vào ngày 26 tháng.
Sau đó Omicron nhanh chóng trở thành biến chủng thống trị trên toàn cầu, có khả năng lây nhiễm cao hơn nhiều so với Delta.
Và có thể né tránh miễn dịch từ lần tiêm chủng hoặc mắc COVID-19 trước đó.
Tiến sĩ Gemma Recio thuộc Viện Institut Català de Salut Tarragona, Tây Ban Nha, tác giả của nghiên cứu cho biết.
Trường hợp này cho thấy khả năng của Omicron trong việc tránh khỏi miễn dịch mà chúng ta đã có từ lần lây nhiễm trước với biến chủng khác hoặc từ vaccine.
Nói cách khác, những người đã mắc COVID-19 không thể tự tin họ được bảo vệ chống khỏi nguy cơ tái mắc, ngay cả khi đã tiêm phòng đầy đủ.
Vị chuyên gia này cũng lưu ý.
Miễn dịch từ lần mắc trước đó và tiêm chủng giúp bảo vệ một phần, giảm nguy cơ bị bệnh nặng, nhập viện ở những người nhiễm Omicron.
Vị chuyên gia nói thêm, trường hợp này cũng nhấn mạnh sự cần thiết của việc giám sát liên tục bộ gen của virus trong những F0 đã tiêm chủng đầy đủ hoặc tái mắc.
Việc theo dõi như vậy sẽ giúp phát hiện các biến chủng có khả năng né tránh một phần phản ứng miễn dịch.
Hiện các chuyên gia vẫn đang tiếp tục theo dõi trường hợp này.
Tuy nhiên, số người mắc như vậy không phải đa số, chúng ta vẫn nên có niềm tin vào vaccine phòng covid mười.